Tại Phủ Chủ tịch, Chủ tịch nước Trần Đại Quang đã tiếp đại sứ Tây Ban Nha Alfonso Tena Garcia.
Tới chào từ biệt nhân dịp kết thúc nhiệm kỳ công tác tại Việt Nam.
Tại buổi tiếp, Chủ tịch nước Trần Đại Quang bày tỏ vui mừng trước những bước phát triển tích cực.
Của quan hệ đối tác chiến lược hướng tới tương lai giữa Việt Nam và Tây Ban Nha.
Đánh giá cao vai trò và những đóng góp tích cực của đại sứ Alfonso Tena Garcia.
Trong việc tăng cường quan hệ và hợp tác giữa hai nước thời gian qua.
Chủ tịch nước khẳng định Việt Nam coi trọng và chủ trương tăng cường quan hệ hữu nghị.
Và hợp tác nhiều mặt với Tây Ban Nha.
Chủ tịch nước hài lòng nhận thấy quan hệ thương mại giữa hai nước phát triển tích cực.
Tây Ban Nha đã có một số dự án đầu tư trực tiếp vào Việt Nam.
Tuy nhiên, con số 36 triệu đô la Mỹ ở 35 dự án còn khá khiêm tốn.
Chưa tương xứng với tiềm năng thế mạnh của Tây Ban Nha, nền kinh tế lớn thứ tư trong EU.
Chủ tịch nước cho rằng hai nước cần sớm xây dựng chương trình hành động.
Làm khuôn khổ cho hợp tác trong những năm tới.
Trong đó nhấn mạnh hợp tác kinh tế trong các lĩnh vực Tây Ban Nha có thế mạnh.
và Việt Nam đang ưu tiên như năng lượng tái sinh, xây dựng cơ sở hạ tầng.
Du lịch và nông nghiệp sinh thái công nghệ cao.
Đại sứ Alfonso Tena Garcia nhấn mạnh, Việt Nam là đất nước có nhiều tiềm năng.
Để có thể thu được nhiều thành công hơn nữa trong tương lai.
Đại sứ Alfonso Tena Garcia tin tưởng trên cơ sở thành quả trong thương mại song phương gần đây.
Khi Hiệp định Thương mại Tự do Việt Nam EU có hiệu lực.
Kim ngạch thương mại hai nước sẽ có cơ hội đạt hiệu quả cao hơn.